Mở đầu là thông tin tại Long An.
Liên quan đến vụ tài xế điều khiển xe ô tô bán tải lao thẳng vào một trung tá cảnh sát giao thông và hai người dân.
Đối tượng điều khiển phương tiện vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An khởi tố về tội giết người.
Và do đối tượng tài xế này liên quan đến một vụ án khác nên danh tính chưa được công bố.
Ngày 27 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết.
Liên quan đến vụ trung tá cảnh sát giao thông Nguyễn Xuân Hào hy sinh và hai người dân tử vong.
Do xe bán tải lao vào xảy ra vào chiều 21 tháng 4 ở Đức Hòa, Long An.
Sau khi khởi tố vụ án giết người, qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng là tài xế điều khiển xe bán tải về tội giết người.
Đối tượng là tài xế xe bán tải manh động, lao thẳng vào dòng phương tiện khi có hiệu lệnh yêu cầu dừng phương tiện của cảnh sát giao thông.
Dẫn đến ba người bị thương và tử vong trong bệnh viện.
Thời điểm xảy ra vụ việc, đối tượng điều khiển xe bán tải dương tính với ma túy.
Liên quan tới vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã bắt 5 đối tượng, thu giữ 18 bánh heroin.
Kg ma túy đá cùng một số ma túy khác.
Ngoài ra chuyên án còn thu một khẩu súng rulo, một khẩu súng chưa rõ loại và 7 khẩu súng hơi.
Tòa nhân dân tỉnh Kon Tum mở phiên tòa hình sự sơ thẩm đưa ra xét xử 11 bị cáo có liên quan đến vụ ẩu đả.
Giữa hai nhóm vị thành niên.
Khiến một người tử vong về các tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, để giải quyết mâu thuẫn trước đó giữa Sa Thị Ánh Ngọc và Hà Thiên Tân.
Ngọc đã gọi điện thoại cho Tân và hai nhóm hẹn nhau đến cổng trào thôn Đắc Tang.
Xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum để nói chuyện.
Trong lúc nói chuyện hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Hiếu đã dùng dao gấp thủ sẵn đâm trúng ngực của Vĩ dẫn đến tử vong.
Không dừng lại, hai bên dùng các hung khí mang theo tiếp tục lao vào ẩu đả khiến một số người bị thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Ngô Đức Hiếu 12 năm tù, Hà Thiên Tân 10 năm tù.
Tống Thanh Trung 4 năm tù cùng về tội giết người.
Các bị cáo còn lại gồm Hải, Huy, Đoàn, Hợp, Anh, Tùng, Khánh, Ngọc.
Nhận án từ 24 tháng tù cho hưởng án treo đến 4 năm tù giam về tội gây rối trật tự công cộng.
Tiếp tục thông tin liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Dương Việt Hồng.
Giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 60.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, việc bắt khẩn cấp Dương Việt Hồng để điều tra các sai phạm liên quan xảy ra.
Tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh, cụ thể là việc thay đổi kết cấu cải tạo thùng xe tải.
Sau khi bắt Dương Việt Hồng, cơ quan công an đã thực hiện khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S để thu thập tài liệu.
Hồng là giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S thành phố Biên Hòa, 6002S thành phố Long An, 6003S huyện Định Quán.
Cả ba trung tâm này đều thuộc Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai.
Mỗi ngày lượng xe đến trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S để đăng kiểm là rất lớn.
Thưa quý vị, mặc dù chưa đến ngày chính hội của lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Nhưng cho đến thời điểm này thì hàng vạn người dân và du khách thập phương đã về với đền Hùng để hành hương và chiêm bái.
Năm nay, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023 diễn ra trùng hợp với kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng
Năm, lượng khách về Phú Thọ dự kiến sẽ tăng cao.
Do đó để tránh quá tải, nhiều người dân và du khách đã về với đền Hùng từ những ngày đầu khai hội.
Ai ai cũng mong muốn thắp những nén hương, tỏ lòng thanh kính.
Tới các vua Hùng đã một thời gìn giữ non sông, bảo vệ đất nước. Có ý nghĩa rất là lớn đối với toàn thể đồng bào của đất nước của Việt Nam nói chung và đối với đồng bào của tỉnh Phú Thọ nói riêng thì thờ cúng tín ngưỡng Hùng Vương thì là một trong những nét đẹp của thờ cúng, và với cá nhân tôi thì nó rất là ý nghĩa, cũng là một dịp để cho đồng bào cả nước.
Và con dân Phú Thọ được đến dâng hương và báo công với các anh hùng, các vua Hùng ở trên quê hương đất.
Mình nghĩ rằng đây là một nét đẹp văn hóa của người Việt Nam.
Bởi vì người Việt Nam là chúng ta là thứ nhất là luôn luôn đoàn kết dân tộc.
Và thứ hai là chúng ta là hướng về cội nguồn, đấy là hướng về với tổ tiên.
Và luôn luôn là ghi nhớ công ơn của những người anh hùng đã có công trong lịch sử dựng nước và giữ nước.
Dự kiến trong những ngày này, mỗi ngày đền Hùng đón khoảng 15 đến 30 nghìn khách.
Và để đảm bảo trật tự kinh doanh.
Góp phần bình ổn thị trường trong dịp lễ hội.
Tỉnh Phú Thọ yêu cầu các đơn vị lực lượng chức năng tăng cường công tác quản lý.
Bám sát địa bàn, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Từ tối qua mình ở Phú Thọ, mình lên đến Phú Thọ và đến bây giờ.
Và đến bây giờ thì mình thấy rằng là khi đến đền Hùng thì mình thấy rằng ở đây làm việc rất là nghiêm túc.
Các đồng chí công an đã đứng từ ngoài cổng và hướng dẫn cho những người.
Dân đi như thế nào.
Và ở đây nó rất là ở đây rất là nghiêm túc.
Ở chỗ là mình có muốn dừng xe mà đi sâu vào bên trong thì cũng có các anh giải thích rất là tận tình.
Chu đáo là đưa xe vào bãi để gửi.
Và ở đây mình thấy quy mô từ đường lên đến từ dưới lên đến tận nơi đền này thì thấy rằng là rất là an toàn.
Ngoài ra, tỉnh Phú Thọ cũng chủ động xây dựng phương án bảo đảm an ninh và.
Phân luồng giao thông nhằm tránh ùn tắc, chỉnh trang đô thị.
Ra soát các dịch vụ, hệ thống cơ sở lưu trú để đáp ứng nhu cầu của du khách khi đặt chân đến đền Hùng.
Kính thưa quý vị, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm do đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã đến viếng dâng hoa.
Dân hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ nhân kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và kỷ niệm 137 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh, đồi không tên thành phố Thủ Đức, đoàn thành kính dâng hoa.
Dân hương và dành phút mặc niệm tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã hy sinh.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân.
Sau lễ dâng hoa dâng hương, các đại biểu đã đến thắp hương từng ngôi mộ, nơi an nghỉ của các anh hùng liệt sĩ.
Cũng như của các mẹ Việt Nam anh hùng trong nghĩa trang để tưởng nhớ và tri ân.
Sau khi viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đã đến viếng dân hương dân hoa tri ân các thế hệ lãnh đạo.
Các bậc lão thành cách mạng đã có những cống hiến to lớn trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại nghĩa trang thành phố Hồ Chí Minh, Lạc cảnh thành phố Thủ Đức.
Đây là hoạt động truyền thống nhân kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước của Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân tp Hcm, thể hiện sự tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh.
Vì độc lập tự do của dân tộc, tri ân những cống hiến của các thế hệ lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Các bậc lão thành cách mạng.
Ngày 27 tháng 4 năm 2023, tại trại giam Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định tha tù.
Trước thời hạn có điều kiện, giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho phạm nhân dịp lễ 30 tháng 4.
Cho 256 phạm nhân đang chấp hành án tại trại giam Cao Lãnh.
Trong 256 phạm nhân được ra quyết định, có 10 phạm nhân được ra quyết định giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
Đồng Tháp có 5 phạm nhân, An Giang có 1 phạm nhân và Tiền Giang có 1 phạm nhân.
10 phạm nhân được ra quyết định tha tù trước thời hạn, An Giang có 1 phạm nhân, Cần Thơ có 3 phạm nhân.
Và Đồng Tháp có 6 phạm nhân và 236 phạm nhân được trao quyết định giảm án từ 1 đến 17 tháng.
Các phạm nhân được giảm án lần này là những phạm nhân có nhiều nỗ lực cố gắng, cải tạo tốt trong quá trình chấp hành án tại trại.
Đây là chính sách thể hiện sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước ta nhằm tạo cơ hội cho các can phạm nhân sớm hòa nhập cộng đồng.
Và là động lực để các phạm nhân khác phấn đấu lao động cải tạo tốt để sớm trở về với gia đình, sống có ích cho xã hội.
Và sau nhiều năm lỗi hẹn, đến nay công trình tàu điện giao thông có quy mô lớn nhất cả nước này đã gần về đến vạch đích, trực tiếp trải nghiệm và có những cảm xúc vui mừng, tự hào. Một lần nữa người
Thành phố Hồ Chí Minh rất kỳ vọng công trình có thể về đích đúng tiến độ đã đề ra.
Quãng đường chạy thử dài hơn 12 km, bắt đầu từ ga bến xe Suối Tiên đến ga An Phú và ngược lại.
Theo thiết kế, đoạn trên cao có tốc độ tối đa là 110 km trên giờ, nhưng quá trình chạy thử đoàn tàu chỉ chạy tối đa tốc độ dưới 50 km trên giờ để đảm bảo an toàn.
Có được sự trải nghiệm thực tế sau hơn chục năm chờ đợi, nhiều người tin tưởng rằng đây sẽ là phương tiện công cộng được nhiều người lựa chọn nhất sau này.
Cái dự án metro này nếu mà tiến độ càng nhanh thì càng tốt.
Em nghĩ là mọi người hầu như chắc chắn là sẽ đều rất thích được đi cái tuyến này.
Nó khá là tiện.
Khá là tiện và nó cũng vừa mát.
Mẹ vừa không bị khói bụi.
Em nghĩ là mọi người sẽ rất là thích.
Bản thân em cũng khá là thích.
Nếu như mà em có đi làm trên cái tuyến đường thì em sẽ chọn cái tuyến metro như vậy để em đi chứ sẽ không chọn những phương tiện công cộng như là xe buýt hay gì đó.
Cảm nhận của mình thì thấy rất là êm, sạch sẽ.
Cái này cũng là cái mong đợi của người dân thành phố mình.
Nếu được thì đẩy nhanh tiến độ để phục vụ cho nhân dân và đầu tư thêm mấy cái tuyến.
Khác nữa để phục vụ người dân thành phố.
Mình rất là kỳ vọng là sẽ đạt với cái tốc độ mà theo cái yêu cầu mà đặt ra và cũng làm cho cái người dân được hưởng thụ nhiều nhất.
Buổi chạy thử nghiệm tàu này nằm trong giai đoạn thử nghiệm số 5 tích hợp tĩnh và giai đoạn thử nghiệm số 6 tích hợp động trong quy trình thử nghiệm gồm 8 giai đoạn.
Đến nay, tiến độ thi công toàn dự án đã đạt khoảng 95%.
Lần vận hành thử.
Ngày hôm nay thì chúng tôi chỉ chạy với tốc độ 40 cây số trên giờ.
Nhằm mục đích để thu thập những thông tin, những số liệu về sau đó chúng tôi sẽ cải thiện mặt thông số của đoàn tàu.
Về khả năng điều khiển của đoàn tàu và khả năng phục vụ những lượt người, những lượt khách hàng đi và đến ở trên tàu.
Để sắp tới.
Sắp tới đây chúng tôi có thể kéo dài đoạn đường, có thể chạy thử nghiệm lên có thể tới Thảo Điền hoặc đến ga cuối cùng là ga Bến Thành.
Và không chỉ là chạy thủ công, cần có người lái, mà chúng tôi dự kiến là sẽ có thể chạy tự động hoàn toàn.
Ban quản lý đường sắt đô thị đang cùng các nhà thầu Nhật Bản và những đơn vị liên quan sử dụng tất cả nguồn lực.
Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án, hoàn thành 100% công tác thi công, bao gồm lắp đặt các thiết bị còn lại, hoàn thiện kiến trúc các nhà ga và cầu bộ hành của trên toàn tuyến.
Tiến hành thử nghiệm đánh giá tính an toàn của công trình trước khi đưa vào vận hành, phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước, tiến hành thẩm định và nghiệm thu các nội dung phòng cháy chữa cháy, môi trường, an toàn hệ thống.
Cấp chứng chỉ bàn giao công trình trong năm hai nghìn hai mươi.
Năm 2023 là dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập mối quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Do đó, việc phấn đấu hoàn thành công tác thi công của dự án trong năm nay là một điểm nhấn hết sức quan trọng và có ý nghĩa trong quan hệ ngoại giao hữu nghị giữa hai nước.
Trong sáng nay ngày 27 tháng 4, Viện Nghiên cứu và Quản lý Phát triển Bền vững đã công bố kết quả khảo sát những thách thức về định kiến giới cũng như trong điều kiện học tập của nữ sinh Việt Nam.
Từ kết quả khảo sát, chiến dịch xã hội Powerful được khởi động.
Mang lại những cuộc trò chuyện truyền cảm hứng cũng như gây quỹ hỗ trợ cho nữ sinh khó khăn.
Cuộc khảo sát do Viện Nghiên cứu và Quản lý Phát triển Bền vững MSD phối hợp với tổ chức Sài Gòn Children Charity thực hiện trên hơn 7.000 cá nhân.
Kết hợp với hơn 30 cuộc phỏng vấn chuyên sâu.
Từ đó so sánh với các nghiên cứu về bình đẳng giới và bảo trợ xã hội đối với nữ sinh.
Khảo sát chỉ ra, 73% nữ sinh được hỏi từng nghe người khác mặc định phụ nữ phải nết na thùy mị.
Đối với các nguồn truyền tải thông tin định kiến giới thì mạng xã hội chiếm tỷ lệ cao nhất 62%, sau đó là nguồn từ chính gia đình chiếm 59.
Đáng lo ngại hơn, giới tính có xu hướng nghỉ học để kết hôn cao hơn, lần lượt đối với nữ là 42%, trong khi ở nam sinh chỉ ở mức 7.
Ngày 30 tháng 4 năm 1998 là một mốc son đáng nhớ của ngành y tế thành phố nói riêng và cả nước nói chung.
Ba em bé đầu tiên được sinh ra từ ống nghiệm.
Biến những giọt nước mắt buồn tuổi trở thành những giọt lệ đong đầy hạnh phúc của các bậc cha mẹ không may hiếm muộn.
Năm trôi qua, thành tựu thụ tinh ống nghiệm IVF đã có bước phát triển vượt bậc.
Nhưng câu chuyện về những khó khăn trong ngày đầu triển khai phương pháp thụ tinh nhân tạo đã đánh dấu những cột mốc đáng nhớ về kỹ thuật IVF của Việt Nam trên bản đồ thế giới.
Năm năm sau ngày lịch sử ấy, Phạm Tường Lan Thi, Mai Tuyết Trân và Mai Quốc Bảo đã trở thành những công dân có ích cho xã hội.
Mỗi năm đến ngày này lại cùng nhau hội tụ tại bệnh viện Từ Dũ, nơi các bạn trẻ được sinh ra nhờ phương pháp thụ tinh ống nghiệm của bệnh viện.
Thắp lên hy vọng mang lại ánh sáng cuối đường hầm cho những trường hợp hiếm muộn.
Em có nghe ba mẹ kể thì nó rất là kiểu như nó là một quãng đường dài, rất là dài của ba mẹ.
Cũng rất là chịu khó để đi tìm, đi cố gắng hết sức mình để đi tìm một đứa.

Nhân đây thì chắc em cũng xin cảm ơn ba mẹ đã không từ bỏ.
Và không, dù một cơ hội rất là nhỏ nhoi thì ba mẹ vẫn không từ bỏ.
Thì đã có đến ngày hôm nay.
Em cũng rất là vui, rất là tự hào vì mẹ giống như là đã kể lại cái hành trình đi tìm con mấy năm trời mà vẫn chưa được á.
Cho nên là em cũng rất là thương mẹ.
Những ngày đầu, việc thụ tinh trong ống nghiệm còn mới.
Mẻ không chỉ với ngành y tế thành phố mà còn vấp phải những trở ngại khó khăn do các thủ tục pháp lý.
Vì thế, sự thành công của 3 ca IVF đầu tiên chính là điều kỳ diệu, trao tặng cho những gia đình trẻ một cơ hội đến với thế giới này.
Lễ kỷ niệm 25 năm thụ tinh ống nghiệm chính là cơ hội để ngành sản nhi thành phố nhìn lại những thành tựu suốt 25 năm qua của Bệnh viện Từ Dũ.
Người ta nói đang thiếu ăn mà cái bà này chắc bả khùng rồi.
Nhưng may mà nhờ có cái sự đoàn kết, nhất.
Bác sĩ Tạ Thị Trung là đã hỗ trợ rất nhiều, cùng với tôi đi lên Sở Y tế.
Rồi lên ủy ban, hội đồng nhân dân, rồi ủy ban nhân dân, rồi ra Bộ Y tế.
Thì như vậy là mới được cái giấy phép để mà làm thụ tinh ống nghiệm.
Từ những hoạt động ban đầu chỉ đơn thuần là những cái kỹ thuật là thụ tinh, là thụ thai ở ngoài ống nghiệm.
Sau đó chúng ta đưa trở lại cho người phụ nữ.
Và đặc biệt nhất, xin mời tất cả quý vị đại biểu cùng hướng về màn hình để xem lại chặng đường phát triển trên 1/4 thế kỷ của khoa Hiếm muộn Bệnh viện Từ Dũ. Thì tới hiện nay thì 33 kỹ thuật trong thụ tinh trong ống nghiệm chuyên sâu ở các trên thế giới đã làm được thì bệnh viện Từ Dũ là đơn vị đầu tiên đã triển khai.
Từ Dũ là một trong những bệnh viện đầu ngành phải đẩy mạnh hơn nữa vấn đề triển khai kỹ thuật chuyên sâu.
Ví dụ tôi có đặt hàng với Từ Dũ là sớm triển khai thêm cái ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong cái kỹ thuật thụ tinh trong ống nghiệm để mang lại kết quả cao hơn nữa chẳng hạn.
Hoặc ở Từ Dũ còn nhiều kỹ thuật chuyên sâu.
Cần tiếp tục đẩy mạnh để thật sự là một viện đầu ngành không những của phía Nam mà của cả khu vực.
Năm năm sau, đã có hơn 16.300 em bé thụ tinh trong ống nghiệm ra đời tại Bệnh viện Từ Dũ.
Số lượt khám hiếm muộn mỗi năm giao động trong khoảng 55.000 đến 60.000 lượt.
Tỷ lệ thai lâm sàng thụ tinh trong ống nghiệm lên đến hơn 45%.
Khoa học không ngừng phát triển.
Những tiến bộ khoa học kỹ thuật, y học hiện đại phục vụ cho việc nâng cao chất lượng cuộc sống của con người.
Vẫn liên tục mang đến những phát minh tiên tiến nhất.
Trong đó có kỹ thuật hỗ trợ sinh sản, nhu cầu chính đáng của nhân loại nhằm duy trì nòi giống cho tương lai.
Mỗi một em bé ra đời là một niềm hạnh phúc to lớn của gia đình cũng như của đội ngũ y bác sĩ.
Đang ngày đêm nỗ lực mang đến cho người bệnh chăm sóc và điều trị tốt nhất.
Thưa quý vị, để tăng cường đảm bảo an toàn cho mùa du lịch.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đang triển khai hàng loạt biện pháp phục vụ việc đi lại của hành khách.
Trong dịp cao điểm lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Các lực lượng trong sân bay đã được huy động 100% quân số ứng trực.
Tại ga quốc tế áp dụng công nghệ thông tin trong giám sát xuất nhập cảnh như lắp đặt các hệ thống cửa kiểm soát tự động.
Và cài đặt phần mềm phục vụ cho việc kiểm soát hộ chiếu điện tử gắn chip mới.
Còn tại các nhà ga, để đảm bảo an ninh trật tự, tại khu ga đường sắt thực hiện thông báo công khai thông tin.
Về lượng vé còn hay hết trên các đoàn tàu để người dân chủ động nhận biết.
Bên cạnh đó, vào những ngày cao điểm, đường sắt cũng huy động.
Lực lượng đoàn viên thanh niên của các đơn vị hướng dẫn và hỗ trợ hành khách tránh tình trạng.
Ùn ứ gây nhỡ tàu hoặc lên nhầm tàu.
Ngoài ra, ngành đường sắt cũng chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch như nhắc nhở hành khách.
Đeo khẩu trang và sử dụng dung dịch sát khuẩn khi đi tàu.
Đối với giao thông đường thủy, những ngày này, lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên có mặt.
Tại bến thuyền để kiểm tra về kiểm định, chứng chỉ lái thuyền cũng như thực hiện các vấn đề an toàn cho khách du lịch.
Đại diện Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã yêu cầu các hãng báo cáo tình hình bán vé máy bay dịp cao điểm nghỉ lễ.
Hạn cuối là vào ngày 28 tháng 4.
Theo đại diện Cục Hàng không Việt Nam, nguyên nhân là nhiều khách hàng nghi ngờ có tình trạng găm hàng đẩy giá.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Đặc biệt, sau khi duy trì mức giá vé cao gần cả tháng, ngày 21 tháng 4, các hãng đồng loạt bán mở thêm nhiều vé mới.
Và với giá vé thấp hơn những ngày trước đó, thậm chí là có nhiều đường bay giá giảm còn 50.
Hiện các sân bay lớn như Nội Bài, Tân Sơn Nhất đều cơ bản không còn chỗ đỗ trống cho khung giờ ban ngày.
Khung giờ bay đêm còn nhiều nhưng các hãng lại ít khai thác.
Cục Hàng không yêu cầu hãng hàng không phải báo cáo cụ thể nguyên nhân vì sao giá vé lại tăng giảm đột ngột.
Khi dịp nghỉ lễ đang tới gần.
Nhu cầu đi du lịch vào dịp hè đang tăng cao, nhất là vào dịp nghỉ lễ dài ngày sắp tới đây.
Và điều này thì khiến cho các đối tượng lừa đảo tung ra nhiều thủ đoạn tinh vi để chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Và mới đây nhất là chiêu thức lừa đảo tour du lịch với du thuyền hạng sang khiến cho nhiều người sập bẫy.
Tháng 4 năm 2023, vì muốn tổ chức kỳ nghỉ cho gia đình, người đàn ông này lên mạng tìm kiếm thông tin.
Và đặt combo du thuyền Hạ Long Ambassador với giá 1.999.000 đồng một người.
Tổng số tiền đặt cho 9 người sau khi chiết khấu và giảm giá là 14 triệu đồng.
Trang Facebook này yêu cầu anh chuyển khoản 50% số tiền để đặt chỗ trước.
Tiền đã chuyển nhưng ngay sau đó anh đã bị chặn khỏi trang Facebook này.
Thực ra là mình cũng nghĩ rằng không có cái giá rẻ như vậy, nhưng mà tuy nhiên là ở cái giai đoạn này.
Đang là cái giai đoạn kích cầu du lịch đó, thì cho nên có thể có cái khuyến mãi như vậy.
Thì tôi có vào trong đó để chat cùng với lại cái fanpage đó.
Thì cái lúc mà đi vào chat thì tôi trước đó tôi cũng có tìm hiểu về cái fanpage này để xem qua.
Thì cái lượng tương tác rồi thông tin mọi thứ khá là đầy đủ, giống như là một cái fanpage bán hàng rất là chuyên nghiệp.
Mặc dù chiêu thức lừa đảo này không mới, nhưng đối tượng đã làm các nạn nhân mất cảnh giác khi gửi số tài khoản đẹp.
Với tên người thụ hưởng là du thuyền Hạ Long chứ không phải là của cá nhân nào.
Nhiều người đã lầm tưởng đây là số tài khoản của doanh nghiệp.
Một trong những yếu tố mà nó khiến tôi không hề có một chút nghi ngờ nào nữa là mình bị lừa là bởi vì cái số tài khoản của ngân hàng thụ hưởng rất là đẹp.
Thứ hai nữa là cái tên tài khoản ấy lại là Du thuyền Hạ Long cùng với tên của cái fanpage mà mình đang tương tác.
Theo tìm hiểu, mức giá tour du thuyền thường rơi vào gần 4 triệu đồng một người một đêm và gần 8 triệu đồng một người hai đêm.
Gấp 4 lần so với giá đối tượng lừa đảo đưa ra.
Các công ty dịch vụ lữ hành, đại lý tổ chức tour cũng chỉ được nhận về chiết khấu.
Từ 10 đến 15%, không được giảm giá sâu đến 50.
Những bước cơ bản để mà du khách có thể kiểm tra được những cái đối tượng lừa đảo đó có cái dấu hiệu hành vi trục lợi cá nhân.
Bằng hình thức đó là xin cái code, cái mã booking của cái dịch vụ của nhà cung cấp.
Mà du khách muốn sử dụng như là du thuyền, khách sạn hay là vé máy bay.
Thì nên xin.
Cái code đó và liên hệ lại cái số hotline của cái công ty đơn vị lữ hành.
Hay là nhà cung cấp dịch vụ uy tín để check lại một lần nữa.
Hiện nay các trò lừa đảo không chỉ nhắm đến các du thuyền nghỉ dưỡng.
Mà còn nhiều dịch vụ khác như vé máy bay, phòng khách sạn, tour.
Những trường hợp này thường có điểm chung là mức giá tốt để thu hút sự chú ý của khách hàng giao dịch.
Người nào bằng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt tài sản của người khác có giá trị từ 2 triệu trở lên.
Thì đã có thể bị xử phạt theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự 2015.
Và căn cứ vào giá trị tài sản bị chiếm đoạt mà các đối tượng này có thể bị xử phạt từ 12 năm, 20 năm cho đến tù chung thân.
Người dân cần lưu ý một số điểm nhận biết lừa đảo như sau.
Mức giá quá chênh lệch, phần hóa đơn thanh toán không có dấu đỏ, kiểm tra tên website và tên miền.
Các website giả sẽ cố bắt trước tên website thật nhưng sẽ thêm hoặc thiếu một số ký tự.
Bên cạnh đó, tên miền thường dài.
Sử dụng ký tự lạ.